Theo như kế hoạch trước đó của Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Thì việc đền bù các hộ trong bán kính 500 m quanh bãi rác Nam Sơn có kế hoạch được hoàn tất trong quý 2 năm 2020.
Tuy nhiên đến nay đã quá thời hạn trên mà việc đền bù vẫn chưa thực hiện.
Khiến cho nhiều hộ nơi đây phẫn nộ và tiến hành chặn đường vào bãi rác Nam Sơn từ chiều ngày 1 tháng 7.
Chắc chắn nếu tình hình này không được giải quyết, tình trạng thủ đô ngập rác như hồi đầu năm nay là có khả năng sẽ tái diễn.
Bắt đầu từ chiều ngày 1 tháng 7, hàng chục người dân quanh bãi rác Nam Sơn đã lập lán chạy, ngăn các xe chở rác vào khu xử lý.
Theo người dân, việc chặn lối vào bãi rác là vì chính quyền huyện Sóc Sơn đã chậm trễ trong việc đền bù.
Di rời người dân khỏi bán kính 500 m quanh bãi rác này.

theo quy định giá đất tái định cư mặc dù chưa được công khai chính thức
Ngoài vấn đề chậm đền bù thì việc giá đất khu tái định cư cao cũng khiến người dân bức xúc.
Theo quy định thì là cái giá đất tái định cư mặc dù là chưa được công khai chính thức, nhưng mà cái giá hạ tầng cơ sở của cái tái định cư thì cũng đã cao hơn cả cái tiền bồi thường đất ở rồi.
Cho nên nhân dân rất là băn khoăn.
Trước tình trạng này, Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn cho biết.
Nguyên nhân của việc chậm đền bù cho người dân xuất phát từ khó khăn trong việc xác nhận nguồn gốc sử dụng đất.
Cũng như chính sách bồi thường có nhiều thay đổi so với trước đây.
Để giải quyết cái vướng mắc này thì Ủy ban nhân dân huyện cũng đã báo cáo thành phố đề nghị là.
Thành phố cho phép áp dụng cái chính sách hỗ trợ chuyển đổi nghề nghiệp tạo việc làm đối với diện tích đất nông nghiệp này.
Thì nếu được thành phố chấp thuận chính sách này.
Thì ngoài cái bồi thường theo giá đất nông nghiệp thì còn được hỗ trợ 5 lần giá đất nông nghiệp nữa.
Thì sẽ giảm bớt khó khăn của người dân.
Đầu năm 2019, cũng xuất phát từ việc chậm giải phóng mặt bằng.
Hàng trăm người dân huyện Sóc Sơn cũng đã chặn cổng bãi rác Nam Sơn.
Khiến một lượng lớn rác thải bị ùn ứ tại nội thành, gây ô nhiễm nghiêm trọng.